Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước cho biết bà Lê Thị Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Phú Riềng đã ký quyết định thi hành án phạt tù.
Đối với bị cáo Mạc Văn Hào, 32 tuổi, trú tại thôn Phước Thịnh, xã Bình Tân, huyện Phú Riềng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, sau khi bị tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tuyên bác bản án sơ thẩm.
Cho bị cáo Mạc Văn Hảo hưởng 2 năm 6 tháng tù treo, tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích trong vụ án dùng dao đâm anh Nguyễn Viết Sao với thương tích là 15%.
Lúc 14 h chiều ngày 24 tháng 8 năm 2020, Mạc Văn Hảo cùng với hơn 10 đối tượng khác.
Kéo lên Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước la lối đe dọa.
Thậm chí, Hào còn trực tiếp vào phòng làm việc của thẩm phán chủ tọa, bày tỏ thái độ bức xúc, bất bình.
Sau đó Mạc Văn Hào được cán bộ tòa giải thích và đề nghị giữ trật tự tại trụ sở tòa án.
Khi thẩm phán chủ tọa ra khỏi phòng làm việc, Mạc Văn Hào và nhiều đối tượng khác.
Tiếp tục đuổi theo, la lối, xúc phạm danh dự nhân phẩm của thẩm phán chủ tọa.
Đồng thời, một số đối tượng có hành động quậy phá trụ sở tòa án, một số khác đứng ngoài quay phim chụp ảnh.
Trong lúc lộn xộn, Mạc Văn Hào đã lấy một chai thuốc trừ sâu uống.
Lực lượng an ninh đã có mặt kịp thời xử lý và đưa Mạc Văn Hào đi cấp cứu tại bệnh viện.
Liên quan đến vụ việc trên, hiện công an thành phố Đồng Xoài vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.